Kính chào và mời quý vị theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Sáng nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, trưởng Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Chủ trì phiên họp thứ 14 của Ban chỉ đạo về công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Phiên họp được tổ chức trực tuyến với 63 tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Phát biểu tại phiên họp, Thủ tướng cho rằng.
Mặc dù dịch bệnh đang được kiểm soát tốt, song chúng ta không được chủ quan lơ là trong phòng chống dịch.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết.
Kể từ sau phiên họp thứ 13 của Ban chỉ đạo, tình hình thế giới có nhiều chuyển biến.
Như xung đột tại Ukraine, lạm phát tăng cao tại một số nước, giá nguyên liệu đầu vào, giá dầu thế giới tăng.
Giá dịch vụ logistics tăng đã tác động ảnh hưởng trực tiếp tới Việt Nam.
Bên cạnh đó, trong nước cũng bộc lộ những khó khăn nội tại.
Do đó, chúng ta vừa phải thực hiện các nhiệm vụ thường xuyên.
Vừa phải xử lý các vấn đề đột xuất nảy sinh, đặc biệt cả nước tiếp tục phòng chống dịch covid mười chín.
Tuy có nhiều khó khăn thử thách, song tình hình dịch COVID-19 đang được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc.
Với số ca chuyển nặng tử vong giảm sâu, kinh tế xã hội phục hồi nhanh và tăng trưởng khá.
Độc lập chủ quyền, toàn vẹn lãnh thổ được giữ vững, chính trị ổn định, an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội được bảo đảm, công tác đối ngoại, hội nhập quốc tế được tăng cường, đạt hiệu quả.
Chúng ta đã mở cửa du lịch trở lại, đón phần lớn học sinh đến trường.
Mặc dù vậy, tình hình dịch bệnh vẫn khó dự báo, nhất là có thể xuất hiện biến chủng mới của SARS-CoV-2.
Thì việc phòng chống dịch sẽ hết sức khó khăn. Do đó, hơn lúc nào hết, chúng ta không được chủ quan lơ là trong phòng chống dịch.
Báo cáo của ban chỉ đạo cho biết, đến nay cả nước đã ghi nhận hơn 10 triệu ca mắc covid.
mười chín, trong đó gần 8,5 triệu người đã khỏi bệnh.
Trong tuần qua, số mắc trong cộng đồng giảm 36,9%, số tử vong giảm 26,1.
Số đang điều trị tại bệnh viện giảm 26,7%, số ca nặng, nguy kịch giảm 31,7%.
So với tháng trước, số ca tử vong giảm 28,6%. Tỷ lệ chết mắc của 30 ngày qua giảm mạnh từ 0,13% tháng trước xuống còn 0,03% trong tháng này.
Ban chỉ đạo nhận định tại Việt Nam, dịch bệnh cơ bản đang được kiểm soát trên phạm vi cả nước.
Trong 3 tuần qua, số ca nhiễm, ca nặng và tử vong tại các tỉnh, thành phố có xu hướng giảm từng ngày.
Nguyên nhân một phần do tỷ lệ tiêm vaccine tại Việt Nam cao.
Lựa chọn đối tượng ưu tiên tiêm vaccine của Việt Nam phù hợp, hiệu quả.
Năng lực y tế của Việt Nam dần được nâng lên và đáp ứng yêu cầu tốt hơn.
Về vaccine và tiêm chủng, đến đầu tháng 4, Việt Nam đã tiếp nhận hơn 230 triệu liều vaccine phòng COVID-19.
Triển khai tiêm được hơn 207 triệu liều.
Về cung ứng vaccine phòng covid mười chín cho trẻ từ 5 đến dưới 12 tuổi.
Dự kiến hoàn thành trong quý 2 năm 2022 theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Hiện các tỉnh thành phố trên toàn quốc đã dành tổng kinh phí
tỷ đồng, thực hiện các chính sách hỗ trợ 728.304 lượt người sử dụng lao động.
Và trên 49,21 triệu lượt người lao động và các đối tượng khác.
Tuy vậy, tình hình dịch vẫn diễn biến phức tạp.
Do đó, trong thời gian tới đây, cần tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Và tiếp tục truyền thông để người dân luôn có ý thức phòng chống dịch.
Nhất là trong các dịp nghỉ lễ kéo dài sắp tới.
Ngay khi mở cửa trở lại các hoạt động du lịch trong dịp nghỉ lễ Giỗ Tổ Hùng Vương này.
Lượng khách đến với Quảng Ninh đã tăng cao.
Cùng với tuyến đường bộ, để bảo đảm an toàn cho du khách tham quan trên Vịnh Hạ Long.
Và các tuyến đảo trên địa bàn tỉnh, các lực lượng chức năng đã chủ động phối hợp.
Tiếp tục tăng cường các biện pháp bảo đảm an toàn giao thông đường thủy nội địa.
Bảo đảm quy định phòng chống dịch, góp phần xây dựng điểm đến du lịch Quảng Ninh.
An toàn, thân thiện, hấp dẫn với du khách trong nước và quốc tế.
Sau hơn 2 năm đóng băng, những ngày này trên Vịnh Hạ Long.
Các tàu du lịch đã tấp nập hoạt động đón khách trở lại.
Để bảo đảm các phương tiện luôn đủ điều kiện an toàn.
Cùng với việc kiểm tra định kỳ, phòng cảnh sát đường thủy.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an Quảng Ninh tiếp tục phối hợp chặt chẽ với cảng vụ đường thủy nội địa.
Đơn vị quản lý các cảng bến thường xuyên kiểm tra điều kiện hoạt động.
Chứng chỉ chuyên môn của đội ngũ thuyền viên, nhân viên phục vụ.
Phương án trang thiết bị cứu nạn cứu hộ tại chỗ của tất cả các phương tiện.
Cơ quan cảng vụ đường thủy nội địa chỉ cấp phép rời cảng.
Khi các phương tiện thực hiện đầy đủ các quy định an toàn.
Kiểm tra về cái tính năng cũng như là cái trạng thái hoạt động của các phương tiện.
Để xem đánh giá lại tình trạng hoạt động của trang thiết bị.
Được trang bị ở trên các tàu du lịch này.
Và cũng thông qua đó rằng là chúng tôi cũng chủ động phối hợp với các chủ doanh nghiệp.
Cũng như là các thủy thủ, thuyền viên làm việc trên các phương tiện vận chuyển khách du lịch.
Tuyên truyền các.
và các quy định của các phương tiện vận chuyển khách du lịch
Liên quan đến công tác phòng cháy cháy cũng như công tác cứu nạn cứu hộ.
Ngoài công tác phối hợp với các lực lượng chức năng.
Thì chúng tôi còn ứng dụng công nghệ thông tin.
Theo dõi các phương tiện hoạt động trên Vịnh Hạ Long.
Bằng thiết bị GPS được để đảm bảo các phương tiện hoạt động đúng luồng tuyến đã đăng ký.
Cùng với hạ tầng du lịch được đầu tư, diện mạo du lịch vươn lên xứng tầm quốc tế.
Việc đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho du khách tham quan trên Vịnh Hạ Long.
Và các tuyến đảo đã và đang tạo nên những ấn tượng đẹp.
Về du lịch Quảng Ninh trong lòng du khách.
Góp phần quan trọng trong thu hút kích cầu du lịch. Cái chuyến đi này rất là vui vẻ, thành công. Trên đường đi là rất an toàn tuyệt đối. Sau 3 năm Covid thì chúng tôi đã tưởng là cái.

Cảnh quan thiên nhiên kỳ vĩ, các sản phẩm du lịch đặc sắc độc đáo.
Thời gian tới đây, lượng khách đến với Quảng Ninh nói chung và Vịnh Hạ Long.
Cũng như các tuyến đảo nói riêng sẽ còn tăng cao.
Để đảm bảo an toàn, phục vụ tốt cho du khách.
Lực lượng cảnh sát đường thủy sẽ tiếp tục phối hợp với công an các địa phương.
Tăng cường tuần tra, quyết liệt xử lý các hành vi tiềm ẩn nguy cơ mất an toàn.
Một số tin tức an ninh trật tự.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố.
Và thực hiện lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với cỏ đất Lê Ngọc Dũng, 51 tuổi, trú tại quận Sơn Trà.
Về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể tháng 1 năm 2011, Dũng môi giới cho bị hại mua hai lô đất.
Thuộc khu dân cư làng cá với tổng trị giá 1 tỷ 420 triệu đồng.
Bị hại đưa toàn bộ hồ sơ hai lô đất cho Dũng nhờ làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tuy nhiên do vỡ nợ, tháng 8 năm 2013, Dũng qua mặt chủ lô đất.
Tự ý bán lô đất trên cho người khác với giá 550 triệu đồng.
Đến năm 2016, bị hại phát hiện lô đất của mình bị sang tay nhiều người.
Thì tìm Dũng, được Dũng trả trước 400 triệu đồng.
Đồng thời hứa sẽ lấy lại hồ sơ lô đất.
Mãi đến năm 2020, Dũng vẫn không trả đất.
Nên bị hại tố cáo Dũng đến cơ quan công an.
Một tụ điểm mua bán ma túy phức tạp trên địa bàn thị trấn Kẻ Sặt, huyện Bình Giang.
Vừa bị công an huyện phối hợp với phòng cảnh.

Bốn đối tượng Phạm Thị Hoa, Đỗ Thị Thư, Phạm Xuân Trường và Lê Thị Hoa.
Đã bị khởi tố để điều tra về các hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Các đối tượng tham gia đều có quan hệ ruột thịt hoặc họ hàng.
Có nhiều tiền án tiền sự về ma túy.
Trước đó ngày 3 tháng 4, công an huyện Bình Giang bắt quả tang Đỗ Thị Thư.
Đang có hành vi bán hai gói ma túy.
Qua đấu tranh khai thác, lực lượng công an xác định Phạm Thị Hoa.
Là đối tượng cung cấp cho Thư và các đối tượng bán lẻ khác.
Phát hiện thu giữ trên người và tại nơi ở của các đối tượng gần 400 g heroin.
Và 752 gram ma túy tổng hợp.
Căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được.
Công an huyện Bình Giang đã ra quyết định khởi tố Phạm Thị Hoa, Đỗ Thị Thư.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Phạm Xuân Trường và Lê Thị Hoa về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đồng thời mở rộng điều tra xác minh và truy bắt các đối tượng đang bỏ trốn.
Thưa quý vị, Hà Nội đã và đang từng bước quay trở lại với cuộc sống bình thường mới.
Nhằm phát triển kinh tế sau khi dịch bệnh được kiểm soát.
Các hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống, vui chơi giải trí đã được phép quay trở lại.
Và mới đây nhất là quán bar karaoke.
Công tác phòng chống dịch cũng như bảo đảm an ninh trật tự.
Đang được lực lượng chức năng triển khai đồng bộ.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV vào chiều tối ngày hôm qua.
Sau thời gian dài nghỉ vì đại dịch Covid-19.
Đến ngày hôm nay, ngày 8 tháng 4.
Các hoạt động như karaoke, bar đã được phép hoạt động quay trở lại.
Và để đảm bảo công tác phòng chống dịch cũng như đảm bảo tình hình an ninh trật tự.
Lực lượng chức năng đã đến từng địa điểm, từng khu vực.
Để kiểm tra và tuyên truyền nhắc nhở các chủ cửa hàng.
Lực lượng chức năng đã phân chia nhiều tổ công tác đến nhiều địa điểm khác nhau.
Để kiểm tra việc hoạt động của các cơ sở kinh doanh.
Ngay sau khi được phép quay trở lại hoạt động.
Các quán bar đã đón lượng khách lớn đến vui chơi giải trí.
Theo đánh giá và nhận định của cơ quan chức năng.
Quán bar là địa điểm có thể xảy ra tình trạng lộn xộn gây mất an ninh trật tự.
Cũng như việc tổ chức sử dụng các chất kích thích, chất cấm.
Nếu không được kiểm tra và nhắc nhở.
Qua kiểm tra thì cũng yêu cầu cơ sở chấp hành tốt nội dung.
Mà các tổ công tác cũng như từng cá nhân trong đoàn đã nhận xét.
Về các nội dung về thủ tục pháp lý.
Cũng như chấp hành các quy định của pháp luật.
Rồi Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Cũng như công an phường và các đội nghiệp vụ đã.
Đã hướng dẫn cho cơ sở trong thời gian tới.
Yêu cầu khi chúng ta đã mở các quy định được mở ra.
Để hoạt động kinh doanh thì yêu cầu cơ sở.
Chúng ta chấp hành làm sao cho thật tốt.
Tránh để xảy ra những cái gì nó sai so với quy định.
Cơ sở đã cam kết với đoàn kiểm tra.
Sau gần một năm tạm dừng hoạt động.
thì ngày hôm nay cơ sở chính thức mọi người sẽ làm
Chính thức mở cửa trở lại.
Cái công tác đầu tiên là mọi người cũng bị.
Đầu tiên là đảm bảo những yêu cầu về phòng chống dịch.
Trước khi mở cửa thì đã được các cơ quan về các cơ quan ban ngành.
Rồi ủy ban phường cũng như là công an phường.
Y tế phường cũng đến tuyên truyền.
Hướng dẫn cơ sở để chuẩn bị đầy đủ 5K.
Cơ quan chức năng cũng đã gửi tất cả những biên bản.
Cam kết với cơ sở và cơ sở cũng đã cam kết với chính quyền địa phương.
Cơ sở sẽ hoạt động đúng giờ quy định.
Tuyệt đối không sử dụng chất cấm.
Việc kiểm tra các cơ sở hoạt động kinh doanh như bar, karaoke.
Sẽ được lực lượng chức năng, đặc biệt là tổ công tác liên ngành.
Gồm đội cảnh sát kinh tế, đội quản lý thị trường.
Ủy ban nhân dân các phường của quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Phối hợp tập trung kiểm tra thường xuyên trong thời gian tới.
Nếu phát hiện vi phạm sẽ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó, chính quyền địa phương đã đến từng cơ sở để kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Những cơ sở bảo đảm được các quy định của Bộ Y tế mới được phép hoạt động.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Huy.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Thị, thôn 5, xã Hà Vinh.
Huyện Hà Trung, tỉnh Thanh Hóa về tội tổ chức cưỡng ép người khác.
Trốn đi nước ngoài hoặc ở lại nước ngoài trái phép.
Còn liên quan đến tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện.
Điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã.
Đối với hai đối tượng. Đối tượng Lê Hạnh Minh sinh năm một nghìn chín.
Hộ khẩu thường trú tại 19/67/5 Nguyễn Văn Cừ, phường Ngọc Lâm.
Quận Long Biên, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Nguyễn Văn Anh, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú.
Tại 26/92 Nguyễn Sơn, phường Ngọc Lâm, quận Long Biên, thành phố Hà Nội. Chúng tôi luôn.
Sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng.
69 234 5860 hoặc 692 332 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng.
Truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý.
Quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.